Sau nhiều ngày liên tiếp luôn nằm trong top đầu cả nước về số ca mắc COVID-19.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Nam Định đã có cuộc họp khẩn.
Đề ra các giải pháp để nhanh chóng kiểm soát dịch bệnh.
Tình hình dịch Covid 19 trên địa bàn tỉnh Nam Định diễn biến rất phức tạp.
Số ca nhiễm tăng cao, bình quân ghi nhận trên 1.200 ca một ngày.
Gấp gần ba lần so với tuần trước.
10 trên 10 huyện thành phố của tỉnh Nam Định liên tiếp ghi nhận các chùm ca bệnh cộng đồng.
Có yếu tố dịch tễ phức tạp, có liên quan đến khu công nghiệp, chợ, doanh nghiệp, cơ quan.
Nơi tập trung đông người.
Nguyên nhân khiến số ca mắc covid mười chín tại Nam Định tăng cao trong những ngày qua.
Được cho là do trong dịp Tết Nguyên đán, nhu cầu giao thương, lễ hội nên việc đi lại.
Tập trung đông người của người dân tăng cao.
Ý thức người dân trong chủ động phòng chống dịch bệnh covid mười chín chưa cao.
Làm tăng nguy cơ bùng phát dịch bệnh.
Đồng thời một số đơn vị địa phương có lúc còn lơ là, chủ quan công tác phòng chống dịch.
Nhằm tăng cường thực hiện các biện pháp phòng chống dịch, đảm bảo thích ứng an toàn.
Linh hoạt và kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín, tỉnh Nam Định yêu cầu các huyện, thành phố.
Tiếp tục đẩy mạnh hơn nữa công tác thông tin, tuyên truyền về tình hình dịch bệnh.
Và các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín, đẩy nhanh công tác tiêm phòng vaccine covid mười chín.
Tăng cường quản lý điều trị f tại nhà.
Sẵn sàng phương án ứng phó các tình huống dịch bệnh trong trường học.
Bên cạnh đó, lễ hội khai ấn đền Trần Nam Định không tổ chức trong dịp xuân Nhâm Dần 2024.
Và đây cũng là năm thứ ba lễ hội này không tổ chức khai ấn vì Covid-19.
Trước thực tế diễn biến dịch tiếp tục gia tăng các ca mắc mới, nhiều ca cộng đồng.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Nam Định vừa chỉ đạo thực hiện các giải pháp nâng mức phòng chống dịch.
Như hạn chế tối đa tập trung đông người, dừng các hoạt động lễ hội, vui chơi trong dịp Tết Nguyên đán.
Đồng thời sẵn sàng cho phương án điều trị F tại nhà.
Ông Khương Thành Vĩnh, Phó Giám đốc phụ trách Sở Y tế tỉnh Nam Định xác nhận.
Tình hình dịch Covid-19 trên địa bàn tỉnh Nam Định đang diễn biến phức tạp.
Nhất là sau dịp Tết Dương lịch, số ca mắc mới có chiều hướng gia tăng, bình quân ghi nhận 150 ca một ngày.
Ông Trần Anh Dũng, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân tỉnh Nam Định cho biết.
Chiều qua, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Nam Định đã họp, đưa ra các biện pháp đối phó với diễn biến phức tạp hiện nay của dịch.
Xác định dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022 ẩn chứa rất nhiều nguy cơ bùng phát dịch.
Chiều qua ngày 12 tháng 1, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Nam Định.
Đã chỉ đạo thực hiện tạm dừng các hoạt động lễ hội, bắn pháo hoa, không tổ chức hội họp không cần thiết.
Khuyến khích tổ chức cưới hỏi trong phạm vi gia đình và tiếp tục thực hiện các hoạt động du lịch, tham quan, thi đấu thể thao.
Và dịch vụ karaoke, cà phê, đẩy mạnh tuyên truyền nâng cao nhận thức của nhân dân, tự giác phòng chống dịch.
Thực hiện 5K, nhất là khai báo y tế, đeo khẩu trang để bảo vệ chính mình, gia đình và cộng đồng.
Cũng theo ông Trần Anh Dũng, Nam Định sẽ thực hiện kiểm soát chặt chẽ việc người từ Nam Định từ nơi khác về quê ăn Tết.
Phải khai báo y tế và thực hiện các biện pháp phòng dịch theo quy định.
Bên cạnh đó, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Nam Định chỉ đạo Chủ tịch Ủy ban nhân dân các huyện thành phố.
Chịu trách nhiệm đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine phòng covid mười chín, thần tốc hơn nữa, đảm bảo khoa học, an toàn, hiệu quả.
Đúng tiến độ theo chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân tỉnh, đảm bảo hoàn thành tiêm mũi 2 cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Trước ngày 20 tháng 1 năm 2022, tiêm mũi 3 cho người từ 18 tuổi trở lên trong quý 1 năm 2022.
Điều trị f tại nhà.
Cũng trong cuộc họp chiều qua, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Nam Định đã thống nhất triển khai một số phương án.
Đối phó với dịch, như khi có dịch xảy ra, các huyện thành phố căn cứ tình hình dịch thực tế quyết định phong tỏa hẹp nhất.
Quản lý chặt chẽ trường hợp F1 đủ điều kiện cách ly tại nhà.
Người từ địa phương khác về tỉnh phải thực hiện nghiêm yêu cầu 5.
K, nhất là khai báo y tế, thực hiện các biện pháp phòng dịch theo quy định, khuyến khích tự thực hiện test nhanh COVID-19.
Tin tiếp theo cũng chính là chủ đề đáng chú ý trong chương trình ngày hôm nay.
Lo ngại tập trung đông người gây nguy cơ cao dịch bệnh Covid-19, nhiều tỉnh thành từ miền Trung đến phía Nam đã tạm dừng các chương trình.
Hoạt động chào đón Tết Nguyên đán dù đã lên lịch.
Bạc Liêu vừa cho phép người dân vừa buôn bán tại chỗ và đi cắt tóc.
Tuy nhiên, đây cũng là tỉnh thành tạm dừng các tổ chức các loại hình lễ hội và bắn pháo hoa trong dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Bà Rịa Vũng Tàu.
Ngày đầu năm mới vừa qua, thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã tạm đóng cửa toàn bộ lối lên xuống biển ở bãi sau, bãi trước.
Du khách được vận động quay về khách sạn hoặc lên xe, di chuyển đến nơi khác.
Hội An, Quảng Nam.
Trước diễn biến phức tạp của dịch Covid-19.
Ủy ban nhân dân thành phố Hội An đã ban hành thông báo về việc dừng tổ chức các hoạt động văn hóa nghệ thuật tại sự kiện Hội An chào năm mới 2022.
Thành phố Hội An có kế hoạch tổ chức các hoạt động chào năm mới 2022.
Trước đó, thành phố Hội An cũng dừng sự kiện kết nối du lịch địa phương và đón đoàn khách đầu tiên tham quan phố cổ Hội An năm 2022 vào sáng mùng 1 tháng 1 năm 2022.
Được biết đây là hai sự kiện chính trong nhiều hoạt động lớn chào đón năm mới 2022 của thành phố.
Riêng các hoạt động đón khách tham quan theo tour bằng hình thức khép kín, hoạt động văn hóa nghệ thuật đường phố, hoạt động trải nghiệm, đón khách tham quan phố cổ và làng nghề truyền thống vẫn hoạt động bình thường, nhưng được đảm bảo là thực hiện các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Tiếp tục đến với Bạc Liêu.
Nếu như hớt tóc làm đẹp là nhu cầu chính đáng, thì chính thức từ ngày hôm nay, Bạc Liêu đã cho phép người dân buôn bán tại chỗ và đi cắt tóc.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu Phạm Văn Thiệu đã ký quyết định cập nhật, công bố cấp độ dịch và áp dụng quy định tạm thời các biện pháp hành chính thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu có hiệu lực kể từ ngày hôm nay.
Cấp độ dịch toàn tỉnh Bạc Liêu sẽ là cấp độ 2, màu vàng, nguy cơ trung bình.
Về việc đi lại trong tỉnh, Bạc Liêu không còn cấm người dân ra đường vào ban đêm nữa.
Tuy nhiên, người trên 18 tuổi nếu chưa tiêm vaccine hoặc chỉ mới tiêm một mũi vaccine phòng COVID-19 thì không được phép ra khỏi nơi ở, trừ trường hợp khẩn cấp liên quan tới sức khỏe tính mạng.
Người từ bên ngoài vào tỉnh nếu trên 18 tuổi mà chưa tiêm vaccine hoặc chỉ mới tiêm một mũi vaccine thì bắt buộc phải đến các trạm y tế xã phường thị trấn để khai báo trực tiếp.
Sau đó di chuyển về nơi cư trú để chịu sự giám sát, theo dõi sức khỏe theo chế độ tương đương với đối tượng F1.
Cũng theo quyết định này, nhà hàng, các quán ăn, uống.
Được hoạt động tại chỗ nhưng mỗi bàn không có 4 người, đồng thời không tập trung quá 20 người trong cùng một thời điểm.
Các dịch vụ như làm tóc, hớt tóc, làm đẹp, spa, thẩm mỹ viện được hoạt động tối đa 50% khả năng sức chứa của cơ sở.
Đồng thời không được tập trung quá 10 người trong cùng một thời điểm.
Như vậy, sau khi các địa phương trong vùng đồng bằng sông Cửu Long đã bình thường mới nhiều tháng đến nay.
Thì Bạc Liêu mới nới lỏng nhiều hoạt động kinh doanh cũng như việc đi lại của người dân.
Trước đó, nhiều cơ sở kinh.
Doanh đã gửi đơn kiến nghị đến cấp có thẩm quyền của tỉnh nới lỏng.
Bởi việc cấm buôn bán tại chỗ nhiều tháng qua khiến cho họ lâm vào tình cảnh kiệt quệ.
Theo Sở Y tế tỉnh Bạc Liêu, trong tuần qua toàn tỉnh ghi nhận 2.549 ca Covid-19, giảm 1.380 ca so với tuần trước.
Trong đó, số ca cộng đồng là 1.667 người, giảm 657 người so với tuần trước.
Như vậy, sau một thời gian dài siết chặt các hoạt động và hạn chế đi lại của người dân.
Từ ngày 8 tháng 1, Bạc Liêu đã cho phép người dân.
Buôn bán tại chỗ và đi cắt tóc.
Tuy nhiên, bà con đừng nên vui mừng quá sớm để rồi chủ quan, dẫn đến dịch bệnh không thể kiểm soát.
Hãy luôn bình tĩnh và chủ động phòng chống dịch các bạn nha.
Không khí Tết đang rộn ràng, năm 2021 cũng dần bước về những ngày cuối cùng.
Tâm trạng của mỗi người khác nhau, nhưng thực tâm là người Việt.
Ai cũng muốn một cái Tết sum vầy quây quần bên gia đình và người thân.
Tuy nhiên, mỗi địa phương lại có những quy định riêng liên quan đến phòng chống dịch.
Đặc biệt riêng tỉnh Vĩnh Phúc, ăn Tết phải có kết quả xét nghiệm âm tính SARS-CoV-2.
Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc vừa cho biết nguy cơ biến chủng Omicron xâm nhập vào Việt Nam.
Trong đó có Vĩnh Phúc là rất cao.
Hiện nay số ca mắc Covid-19 mới tăng nhanh tại nhiều tỉnh.
Trên địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc trong một tháng gần đây, trung bình mỗi ngày ghi nhận khoảng 51 ca.
Tại nhiều cộng đồng và đã xuất hiện các doanh nghiệp cả trong và ngoài khu công nghiệp.
Để chủ động quyết liệt kiểm soát dịch Covid-19 trong dịp Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán Nhâm Dần sắp tới.
Tỉnh Vĩnh Phúc yêu cầu cán bộ công chức viên chức, người lao động và người dân hạn chế di chuyển khi không cần thiết.
Tuyên truyền vận động thông tin đến người thân trong gia đình đang học tập, làm việc ngoài tỉnh hạn chế đi về tỉnh Vĩnh Phúc.
Vĩnh Phúc đề nghị người dân tuyên truyền vận động, thông tin đến người thân trong gia đình đang học tập.
Làm việc ngoài tỉnh hạn chế đi về tỉnh trong dịp Tết sắp tới.
Văn bản của Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc nêu rõ, trường hợp do nhu cầu phải đến về địa phương.
Yêu cầu phải khai báo y tế, thông báo với chính quyền địa phương và làm xét nghiệm có kết quả âm tính SARS-CoV-2 trước khi trở về địa phương, gia đình.
Vĩnh Phúc tiếp tục chỉ đạo dừng tổ chức các lễ hội, các sự kiện liên hoan, tiệc cuối năm tập trung đông người.
Trừ các hội nghị theo yêu cầu nhiệm vụ được phép cơ quan có thẩm quyền.
Nghiêm cấm tổ chức ăn uống, linh đình, hạn chế tối đa số người tại các đám cưới, đám hiếu, đám giỗ chạp.
Sang Cát, Mừng Thọ, theo đúng hướng dẫn của Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Gia đình, tổ chức phải ký cam kết thực hiện nghiêm với chính quyền địa phương bằng văn bản.
Ủy ban nhân dân cấp xã, tổ covid 19 cộng đồng, tổ liên gia tự quản, giám sát việc thực hiện theo quy định.
Kiên quyết xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm, địa phương này nhấn mạnh.
Như vậy nếu ai đang muốn về Vĩnh Phúc ăn Tết phải có kết quả xét nghiệm âm tính SARS-CoV-2 này bạn nhé.
Hãy chia sẻ thông tin này tới những người bạn của mình để họ chủ động xét nghiệm sớm và đón những ngày Tết thật ấm áp sum vầy bên gia đình.